Truyền hình Nhân dân xin được tóm tắt tiểu sử đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ngày sinh 14 tháng 4 năm 1944, dân tộc Kinh, quê quán xã Đông Hội, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Ngày vào Đảng, ngày 19 tháng 12 năm 1967, ngày chính thức ngày 19 tháng 12 năm 1967.
Trình độ được đào tạo.
Phổ thông, tốt nghiệp hệ 10 năm. Chuyên môn nghiệp vụ, tốt nghiệp khoa ngữ văn Đại học Tổng hợp Hà Nội hệ 4 năm. Học hàm học vị, giáo sư tiến sĩ chính trị học, chuyên ngành xây dựng Đảng, lý luận chính trị, cao cấp, ngoại ngữ, tiếng Nga. Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ủy viên Bộ Chính trị các khóa 8, 9, 10, 11, 12. Tham gia thường trực Bộ Chính trị khóa 8. Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, 12. Chủ tịch Quốc hội các khóa 11, 12. Đại biểu Quốc hội các khóa 11, 12, 13 và 14.
Tóm tắt quá trình công tác.
Từ năm 1957 đến năm 1963, học trường phổ thông cấp 2, cấp 3 Nguyễn Gia Thiểu, Gia Lâm, Hà Nội.
Từ năm 1963 đến năm 1967, sinh viên khoa ngữ văn trường Đại học Tổng hợp Hà Nội.
tháng mười hai năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy đến tháng bảy năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Một nghìn chín trăm sáu mươi tám, cán bộ phòng tư liệu tạp chí Học tập, nay là tạp chí Cộng sản.
Tháng 7 năm 1968 đến tháng 8 năm 1973, cán bộ biên tập Ban xây dựng Đảng, tạp chí Cộng sản, đi thực tập ở huyện Thanh Oai, tỉnh Hà Tây.
Năm 1971, Bí thư Chi đoàn Cơ quan Tạp chí Cộng sản từ năm 1969 đến năm 1973.
Tháng 8 năm 1973 đến tháng 4 năm 1976, nghiên cứu sinh khoa Kinh tế Chính trị tại.
Trường Đảng cao cấp Nguyễn Ái Quốc, nay là Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, chi ủy viên.
Từ tháng 5 năm 1976 đến tháng 8 năm 1980, cán bộ biên tập Ban xây dựng Đảng, tạp chí Cộng sản, Phó Bí thư chi bộ.
Tháng 9 năm 1980 đến tháng 8 năm 1981, học Nga văn tại trường Đảng cao cấp Nguyễn Ái Quốc.
Tháng 9 năm 1981 đến tháng 7 năm 1983, thực tập sinh và bảo vệ luận án phó tiến sĩ, nay là tiến sĩ, khoa xây dựng Đảng.
Thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Liên Xô.
Tháng 8 năm 1983 đến tháng 2 năm 1989, Phó Ban Xây dựng Đảng.
Tháng 10 năm 1983, trưởng ban xây dựng Đảng tạp chí Cộng sản.
Tháng 9 năm 1987, Phó Bí thư Đảng ủy.
Tháng 7 năm 1985 đến tháng 12 năm 1988, rồi bí thư Đảng ủy cơ quan tạp chí Cộng sản.
tháng mười hai năm một nghìn chín trăm tám mươi tám đến tháng mười hai năm một nghìn chín trăm chín mươi một

Tháng 3 năm 1989 đến tháng 4 năm 1990, Ủy viên Ban biên tập Tạp chí Cộng sản.
Tháng 5 năm 1990 đến tháng 7 năm 1991, Phó Tổng biên tập Tạp chí Cộng sản.
Tháng 8 năm 1991 đến tháng 8 năm 1996, tổng biên tập tạp chí Cộng sản.
tháng một năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn đến nay ủy viên ban chấp hành chung bước đảng các khóa bảy tám chín mười mười một mười hai
tháng tám năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu đến tháng hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội, kiêm trưởng Ban Cán sự Đại học và trực tiếp phụ trách Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội.
tháng mười hai năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy đến nay ủy viên bộ chính trị ban chấp hành chung bước đảng các khóa tám chín mười mười một mười hai
Tháng 2 năm 1998 đến tháng 1 năm 2000, phụ trách công tác tư tưởng văn hóa và khoa giáo của Đảng.
tháng tám năm một nghìn chín trăm chín mươi chín đến tháng bốn năm hai nghìn một tham gia thường trực bộ chính trị
Tháng 4 năm 2001 tham gia thường trực Bộ Chính trị.
Tháng 3 năm 1998 đến tháng 8 năm 2006, Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Từ tháng 3 năm 1998 đến tháng 11 năm 2001, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, phụ trách công tác lý luận của Đảng.
Từ tháng 11 năm 2001 đến tháng 8 năm 2006.
Từ tháng 1 năm 2000 đến tháng 6 năm 2006, Bí thư Thành ủy Hà Nội các khóa 12.
Tháng 5 năm 2002 đến nay, đại biểu Quốc hội các khóa 11.
Tháng 6 năm 2006 đến tháng 7 năm 2011, Chủ tịch Quốc hội các khóa 11, 12, Bí thư Đảng đoàn Quốc hội, Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Từ tháng 1 năm 2011 đến nay, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, 12, Bí thư Quân ủy Trung ương.
Tháng 2 năm 2013 đến nay, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tháng 8 năm 2016 đến nay, tham gia Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Nhiệm kỳ từ năm 2015 đến năm hai nghìn hai mươi.
Tháng 10 năm 2018, tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, được bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2021-2026.